Hành vi vứt rác trên vỉa hè, đường phố, hệ thống thoát nước sẽ bị phạt từ 5 đến 7 triệu đồng.
Đi vệ sinh cá nhân không đúng nơi quy định sẽ bị xử phạt hành chính từ 1 đến 3 triệu đồng.
Những thông tin này đang nhận được sự quan tâm của rất nhiều người bởi trong thời gian qua.
Những hình ảnh không đẹp mắt đó đã xuất hiện khá nhiều từ đô thị đến các làng quê.
Theo Nghị định số 155 của Chính phủ vừa được ban hành, hành vi đi vệ sinh ngoài đường.
Hay vứt rác thải bừa bãi có thể bị phạt tới hàng triệu đồng.
Cụ thể, mức xử phạt đối với các hành vi sai phạm như đi vệ sinh cá nhân không đúng nơi quy định.
Sẽ phạt từ 1 đến 3 triệu đồng.
Hành vi vứt rác thải bừa bãi tại khu trung cư thương mại sẽ bị phạt từ 3 đến 5 triệu đồng.
Vứt tàn mẩu thuốc lá không đúng nơi quy định có mức phạt từ 500 đồng đến 1 triệu đồng.
Đặc biệt, hành vi vứt rác thải trên vỉa hè, đường phố, hệ thống thoát nước sẽ bị phạt từ 5 đến 7 triệu đồng.
Quyết định này sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 2 năm 2017, tức.